Từ ngày 15 tháng 6 cho đến nay, Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị thuộc Sở Giao thông Vận tải.
Phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt PC 08 Công an tp Hồ Chí Minh.
Thực hiện phạt nguội 14.349 ô tô vi phạm thông qua camera.
Trong đó khoảng 1.500 trường hợp đã nộp phạt hơn 1,6 tỷ đồng, chiếm hơn 10%.
Với khoảng 12.800 xe chưa nộp phạt, nếu quá thời hạn 30 ngày từ lúc cảnh sát giao thông gửi thông báo.
Người vi phạm không đến giải quyết sẽ bị đưa vào diện không cho đăng kiểm xe.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm lắp cố định camera ghi hình ô tô dừng đỗ sai phép trên 14 tuyến đường khu trung tâm.
Để phạt nguội từ tháng 3. Hiện hệ thống camera mở rộng thêm ở 8 tuyến đường có tình hình giao thông phức tạp.
Gồm Cộng Hòa, Hoàng Văn Thụ, Hồng Hà, Bạch Đằng quận Tân Bình, Nguyễn Bỉnh Khiêm, Cõng Quỳnh.
Trương Định quận 1 và Phan Đăng Lưu quận Phú Nhuận.